Chào mừng quý vị đến với chương trình Đường tới tương lai kỳ này.
Thưa quý vị, hiện nay ở Việt Nam, khởi nghiệp hay startup là cụm từ đã không còn xa lạ với chúng ta.
Vượt ra khỏi khuôn khổ của xu thế, khởi nghiệp dần trở thành một ngành nghề trong sự lựa chọn về định hướng tương lai của những người trẻ.
Làn sóng khởi nghiệp và hỗ trợ khởi nghiệp đã và đang diễn ra sôi nổi, mạnh mẽ.
Đặc biệt, ngày càng có nhiều dự án khởi nghiệp thành công xuất phát từ ý tưởng kinh doanh của các bạn sinh viên còn ngồi trên giảng đường.
Để ươm mầm và phát triển những ý tưởng đó, nhiều cơ sở giáo dục trong cả nước đã có rất nhiều hoạt động hỗ trợ sinh viên khởi nghiệp.
Hoặc hình thành các không gian hay các tổ chức ươm tạo doanh nghiệp khởi nghiệp.
Trong chương trình Đường tới tương lai ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về vấn đề này.
Trong hệ thống đổi mới sáng tạo quốc gia ở bất cứ nước nào, trường đại học, chính phủ và giới doanh nghiệp là ba trụ cột tạo ra xã hội tri thức.
Khi ba thành tố quan trọng này gắn kết với nhau, nó sẽ tạo điều kiện cho việc tạo.
Ra tri thức, công nghệ và giá trị gia tăng cho xã hội.
Trong đó, trường đại học đóng vai trò quan trọng trong cả ba giai đoạn chính của khởi nghiệp đổi mới sáng tạo: hình thành ý tưởng, phát triển sản phẩm và tăng trưởng.
Ở giai đoạn đầu tiên, nhà trường, cụ thể là giảng viên và các đơn vị hỗ trợ đóng vai trò là những người truyền cảm hứng, cung cấp thông tin, giới thiệu những thành công, điển hình, kinh nghiệm, hỗ trợ phát triển đội nhóm thông qua thúc đẩy hợp tác liên ngành trong sinh viên.
Khi doanh nghiệp có sản phẩm, dịch vụ, nhà trường cần cung cấp những kiến thức cơ bản cần thiết về kinh doanh như luật pháp, thuế, kế toán cho đến hỗ trợ nơi làm việc cho các nhà sáng lập doanh nghiệp.
Đối với giai đoạn thứ ba, khi hệ sinh thái có nhiều doanh nghiệp khởi nghiệp phát triển tốt, trường đại học cần đóng vai trò tiên phong cung cấp những tài năng kinh doanh, nguồn lực chất lượng tốt với tư duy, kỹ năng và trải nghiệm hữu ích để doanh nghiệp tăng trưởng bền vững.
Như vậy, trường đại học vừa trang bị cho người học những kỹ năng, kiến thức và trải nghiệm để sẵn sàng khởi nghiệp khi có hướng đi đổi mới sáng tạo thực sự, vừa thực thi tốt vai trò của mình trong cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao cho xã hội.
trường đại học vừa trang bị cho người học những kỹ năng kiến thức và trải nghiệm để sẵn sàng khởi nghiệp khi có hướng đi đổi mới sáng tạo thực sự vừa thực thi tốt vai trò của mình trong cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao cho xã hội
Các trường đại học còn xây dựng kỹ năng toàn diện cho sinh viên như kỹ năng giao tiếp và thương lượng, kỹ năng giải quyết vấn đề, kỹ năng xử lý khủng hoảng, kỹ năng lãnh đạo và tư duy chiến lược, lập kế hoạch tài chính và quản lý dòng tiền và quản lý quan hệ khách hàng.
Một trong những hoạt động hỗ trợ sinh viên khởi nghiệp tiêu biểu là thành lập các câu lạc bộ, trung tâm khởi nghiệp, vườn ươm tại các trường đại học, cao đẳng như BK Holding của Đại học Bách Khoa, Trung tâm hỗ trợ và chuyển giao tri thức và đổi mới sáng tạo của Đại học Quốc gia Hà Nội, câu lạc bộ nhà doanh nghiệp tương lai của Đại học Ngoại thương Hà Nội.
BK Holding là đơn vị trực thuộc trường Đại học Bách khoa Hà Nội với chức năng ươm tạo và các bạn sinh viên khởi nghiệp. Thì chúng tôi có rất nhiều sự hỗ trợ cho các bạn sinh viên.
Ở đây thì đặc biệt là như các bạn đã thấy là môi trường làm việc là cái không gian sáng tạo khởi nghiệp PK Hub, đặc biệt ưu đãi cho các bạn sinh viên Bách khoa. Và ở đây là cũng có một môi trường để các bạn có thể tiếp xúc được với các nhà đầu tư, cũng như là các khóa huấn luyện đào tạo, có những người cố vấn khởi nghiệp để cho các bạn có thể sẵn sàng khởi nghiệp thành công và đỡ vấp váp hơn trong cái phát triển sản phẩm của mình.
Câu lạc bộ nhà doanh nghiệp tương lai thì luôn luôn là điểm trung gian.
Giữa những bạn sinh viên đam mê khởi nghiệp, những team khởi nghiệp và những đơn vị hỗ trợ khởi nghiệp, những quỹ đầu tư thì câu lạc bộ nhà doanh nghiệp tương lai luôn sẵn sàng kết nối tất cả những bạn sinh viên đam mê khởi nghiệp đến với cả những đơn vị hỗ trợ để nâng tầm đề án của họ cũng như là biến ước mơ khởi nghiệp của họ thành hiện thực.
Bên cạnh đó, có thể kể đến các cuộc thi được tổ chức với nhiều hình thức phong phú, đa dạng như cuộc thi khởi nghiệp Business Challenge của Trường Đại học Kinh tế, Đại học Quốc gia Hà Nội hay cuộc thi Neuron 2019 của Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Mỗi cuộc thi đều mang những màu sắc riêng, giúp các bạn sinh viên có thể phát huy được sự sáng tạo, thử thách bản thân, học hỏi kinh nghiệm của các doanh nhân khởi nghiệp thành công.
Tôi tập trung vào các giải pháp công nghệ với các chủ đề liên quan đến về công nghệ giáo dục, công nghệ về y tế.
Công nghệ về du lịch, giao thông cũng như là các cái công nghệ mà tạo tác động xã hội.
Có một cái hoạt động, một cái chương trình đào tạo song hành cùng với lại quỹ đầu tư Next Chance, tức là cái chương trình đào tạo với các cái startup founders.
Và đặc biệt là chúng tôi không hề có các cái giải thưởng liên quan đến tiền mặt.
Cái lợi ích các bạn được đó là câu chuyện về truyền thông, được ươm tạo, được kết nối mạng lưới và đặc biệt là có cơ hội nhận đầu tư từ các nhà đầu tư.
Nhằm tạo được hệ sinh thái khởi nghiệp thuận lợi.
Ngoài việc thành lập các câu lạc bộ hay không gian khởi nghiệp trong trường đại học, việc đưa chương trình vào nội dung đào tạo cũng được các cơ sở giáo dục triển khai.
Ngay trong chương trình đào tạo của chúng tôi từ bậc đại học cho đến sau đại học thì chúng tôi đã luôn luôn đổi mới cập nhật chương trình.
Đưa vào giảng dạy trong chương trình những môn như là môn khởi nghiệp, khởi sự doanh nghiệp, rồi quản trị doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Các môn học về sở hữu trí tuệ, các môn học về quản trị đổi mới sáng tạo.
Và điều đó cũng giúp cho sinh viên cũng bắt đầu làm quen với môi trường thực tiễn, có cái cơ hội thực tập kiến tập.
Chúng tôi luôn luôn có những cái buổi rồi những cái sinh hoạt, rồi những cái buổi mà để cho các em được trình bày những cái ý tưởng nghiên cứu của mình, tức là rất là khuyến khích để các em nói ra những cái ý tưởng của mình. Thì cho dù ý tưởng đó có thể là tốt, có thể là chưa tốt, và chúng tôi sẽ trên cơ sở những cái ý tưởng đó thì sẽ có các thầy các cô sẽ giúp đỡ các em để uốn nắn rồi để định hướng cho những cái ý tưởng nghiên cứu của các em.
Và khi có những cái ý tưởng tốt đó rồi thì các em sẽ được thầy hướng dẫn nhóm nghiên cứu khoa học.
Hình thành các cái nhóm nghiên cứu khoa học, rồi hình thành những cái nhóm mà cùng chung ý tưởng để khởi nghiệp.
Tuy nhiên, để khởi nghiệp thành công, điều quan trọng nhất sinh viên vẫn cần chủ động, quyết tâm và không ngừng nỗ lực.
Khởi động bất kỳ một công việc gì cũng như là khởi nghiệp.
Kinh doanh thành công thì thực sự ra nó là một cái cuộc chiến.
Chứ không phải là một cái cuộc dạo chơi mang tính chất là gọi là tôi đi qua để cho tôi biết hay tôi hưởng thụ hay.
Không có một công thức chung nào cho tất cả mọi người, nhưng có một số cái mà cần phải lưu ý.
Thứ nhất là phải có kiến thức, có trình độ, có quyết tâm, có tầm nhìn, có ý tưởng.
Thứ hai là phải gì? Phải học tập, phải gì ạ? Phải đào luyện và phải dám chấp nhận.
Thành công của chàng.
Sinh viên năm 2 Nguyễn Việt Hùng với trường đào tạo thiết kế Calomi là một trong những minh chứng cho quyết tâm biến khát vọng thành hiện thực của các bạn sinh viên.
Năm 2015, Nguyễn Việt Hùng khiến nhiều người bất ngờ khi quyết định khởi nghiệp khi mới 19 tuổi, sinh viên năm 2 trường đại học FPT.
Với số vốn trong tay chỉ vòn vẹn 1 triệu đồng, bản thân anh nhận thấy các bạn sinh viên ấp ủ rất nhiều đam mê và nhiệt huyết.
Có nhu cầu khá cao về việc học các kỹ năng liên quan đến công cụ thiết kế.
Anh chàng sinh viên bắt đầu nảy sinh ra ý tưởng.
Mở một khóa học trong thời gian ngắn, chi phí hợp lý để sinh viên được học những điều cốt lõi và về sau họ có thể ứng dụng vào công việc.
Hơn nữa, 5 năm liên tiếp học mỹ thuật giúp anh có sự tự tin nhất định với lĩnh vực này.
Vừa lúc thị trường đang có nhu cầu cao, Hùng đã làm liều mở lớp học thử đầu tiên và kết quả rất khả quan.
Thế là dự án start-up có tên Color Me, một dự án giáo dục tự chọn về thiết kế đồ họa lớn nhất Hà Nội được ra đời.
hùng hà nội
Thực sự tại thời điểm mà mình mới bắt đầu thì nó rất là máu me nên mình không nghĩ nhiều.
Nhưng thực sự là đến một vài tháng sau, bắt đầu mình nhận ra được là nó có một cái hậu quả.
Mỗi con người chỉ có một lượng thời gian nhất định thôi.
Họ chỉ có thể tập trung vào việc học hoặc khởi nghiệp.
Thì rất là may mắn, hồi đấy thì trường đại học của mình nó rất là thoải mái trong cái việc là sinh viên có thể bảo lưu một kỳ, hai kỳ.
Để có thể lao ra ngoài kia khởi nghiệp hoặc là đi làm thử bất cứ chỗ nào đấy.
Thì tận dụng cái việc mà nhà trường họ khuyến khích như vậy thì bắt đầu mình cũng tạm dừng ở trên học trên trường khoảng 2 kỳ.
Là nó khoảng 8 tháng để có thể tập trung thực sự toàn sức toàn tâm cho Color Me.
Và cũng rất là may mắn là về sau khi mà Color Me bắt đầu có nó trở thành một cái gì đấy rồi.
Thì nhà trường lại rất là khuyến khích cái việc là mình vẫn có thể tập trung vào cái gọi là cái startup của mình.
Và việc học trên trường chỉ cần bảo đảm là qua được những kỳ thi thì họ sẽ không nặng nề gì hết nữa.
Thì đó là một cái điều mà thực sự rất là may mắn trong quá trình mà mình khởi nghiệp.
khởi sự kinh nghiệp
Kinh doanh chưa bao giờ là việc dễ dàng đối với một cậu sinh viên như Hùng.
Khó khăn khi khởi nghiệp lại càng tăng lên gấp bội.
Vừa làm vừa học, mệt mỏi có, kiệt sức có.
Nhưng Nguyễn Việt Hùng luôn nhận được sự giúp đỡ từ các thầy cô và phía nhà trường.
Để có thể phát triển dự án khởi nghiệp của mình.
Khi mà đang còn là một học viên, khi mà không có tiền, không có mối quan hệ.
Cũng gần như là cái kiến thức về kinh doanh của mình nó còn hạn hẹp.
Thì cái việc mà triển khai một cái dự án startup hay là kiểu lao ra ngoài kia.
Và bán được sản phẩm đấy rất là khó.
Thời ấy gần như là nếu mà ngẫm lại thực sự nó rất là một sự liều lĩnh của chúng tôi.
Khi đó chúng tôi gần như là làm tất cả mọi thứ để có được những học viên đầu tiên.
Thậm chí là chúng tôi đến cả những cái phòng vệ sinh của những trường đại học.
Để dán những tờ rơi lên đấy để hy vọng là những học viên tiềm năng họ có thể nhìn thấy được.
Và thực sự thì cũng như là một cái sự hồi đáp cho sự cố gắng của toàn bộ mọi người.
Thì bắt đầu chúng tôi có những học viên đầu tiên.
Sau 5 năm hoạt động đến nay, Color Me đã trở thành một trong những trung tâm đào tạo.
Có lượng học viên ổn định và quy mô tại Hà Nội, phục vụ hàng chục nghìn học viên.
Mặc dù có những vườn ươm khởi nghiệp khá phát triển trong các trường đại học.
Tạo bệ phóng để sinh viên khởi nghiệp, nhưng khởi nghiệp là một câu chuyện cạnh tranh đầy khốc liệt.
Mà nơi đó, mọi ý tưởng đều được thực thi bởi rất nhiều nguồn lực.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, hoạt động khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Tại đa số các trường đại học tại Việt Nam còn tồn tại nhiều bất cập và hạn chế.
Chính vì vậy, cần phải có những chính sách và chiến lược đúng đắn từ Đảng, Nhà nước.
Tới những hành động cụ thể của các trường đại học trong tổng thể.
Gắn kết chung của các cấp, các ngành trong toàn xã hội.
Năm 2016 được coi là bước tạo đà cho các doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Với đề án 844, đề án.
Hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới đến năm 2025 được thông qua.
Từ đó đến nay, một loạt các chương trình hỗ trợ đã được phê duyệt như đề án 166.
Đề án hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp, quỹ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Quỹ đổi mới công nghệ quốc gia.
Thứ nhất là sau khi đề án được Thủ tướng phê duyệt.
Thì Bộ đã xây dựng cái kế hoạch và ban hành văn bản.
Hướng dẫn các cơ sở đào tạo và các sở giáo dục đào tạo triển khai thực hiện đề án này.
Việc thứ hai mà chúng ta đã làm được nữa là Bộ đã phối hợp với Hội đồng Anh.
Để tổ chức được một số lớp tập huấn bồi dưỡng.
Nâng cao năng lực cho đội ngũ cán bộ hỗ trợ tư vấn của các trường đại học.
Thứ ba là Bộ đã ban hành cái văn bản để đề nghị các trường đại học xây dựng cái nội dung khởi nghiệp.
Để đưa vào các chương trình đào tạo theo hình thức là bắt buộc.
Hoặc là chuyên đề tự chọn ở các cái cơ sở đào tạo.
Cụ thể, đề án hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp đến năm 2025 của ngành giáo dục.
Nhằm đẩy mạnh công tác truyền thông, nâng cao nhận thức của học sinh sinh viên về khởi nghiệp.
Và chủ động tiếp cận với hệ thống hỗ trợ khởi nghiệp trong và ngoài nhà trường.
Đồng thời nâng cao chất lượng công tác đào tạo, tập huấn, nâng cao năng lực cho đội ngũ cán bộ.
Tư vấn hỗ trợ sinh viên khởi nghiệp trong các cơ sở đào tạo.
Chủ động tìm kiếm các nguồn vốn xã hội hóa để hỗ trợ các hoạt động khởi nghiệp tại các cơ sở đào tạo.
Từng bước ban hành chính sách hỗ trợ khuyến khích giảng viên sinh viên tham gia các hoạt động khởi nghiệp.
Theo kế hoạch, bên cạnh việc tổ chức cuộc thi học sinh sinh viên với ý tưởng khởi nghiệp lần thứ hai năm 2019.
Dự kiến vào trong tháng 9 năm 2019, ngành giáo dục sẽ tổ chức Ngày hội khởi nghiệp quốc gia.
Của học sinh sinh viên lần thứ hai năm 2019 tại trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Cùng với đó, thời gian tới, cổng khởi nghiệp www.congkhoinghiep.vn sẽ được hoàn thiện để liên kết với tất cả các cơ sở đào tạo.
Cung cấp tài liệu và các khóa đào tạo khởi nghiệp online cho học sinh sinh viên.
Thưa quý vị, khởi nghiệp là con đường để sinh viên khẳng định bản thân, tạo ra những giá trị cho xã hội.
Tuy nhiên, con đường khởi nghiệp trong bối cảnh hội nhập quốc tế sâu rộng hiện nay thường rất khốc liệt và nhiều rủi ro.
Nhưng nếu không mạnh dạn, dám đối mặt với.
Thách thức thì không thể thành công.
Cùng với sự hỗ trợ từ Đảng, Nhà nước, các cấp, các ngành có liên quan và nhất là từ phía nhà trường.
Mong rằng tinh thần khởi nghiệp sẽ tiếp tục lan tỏa mạnh mẽ và sôi động trong các thế hệ thanh niên, sinh viên thời gian tới.
Đến đây thì thời lượng cho chương trình Đường tới tương lai đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình lần sau.